Tiếp đồng chí Trần Vũ, Chủ tịch tỉnh Quảng Tây Trung Quốc vào chiều nay, Thủ tướng đề nghị hai bên tiếp tục nâng cấp các cơ chế hiện có, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho khâu thông quan hàng hóa ở cửa khẩu biên giới.
Thủ tướng đề nghị Quảng Tây tiếp tục có biện pháp phát triển kinh tế thương mại biên giới, thúc đẩy thông quan một điểm dừng, phát triển cơ sở hạ tầng kho bãi để tạo thuận lợi thương mại, lựa chọn hàng hóa tiêu biểu để thúc đẩy giao thương.
Hai bên cần nâng cấp, xây mới một số cầu để tạo thuận lợi thông thương, đẩy mạnh giao lưu trên các lĩnh vực văn hóa, y tế, giáo dục, giao lưu nhân dân, hợp tác phòng chống tội phạm, duy trì đường biên giới hòa bình, hữu nghị.
Thủ tướng hoan nghênh các doanh nghiệp có thực lực ở Quảng Tây và Việt Nam làm ăn.
Bày tỏ vui mừng được đến thăm Việt Nam, thay mặt Đảng bộ, chính quyền và nhân dân các dân tộc tỉnh Quảng Tây, đồng chí Trần Vũ cảm ơn những nỗ lực của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trong việc đóng góp vào sự phát triển quan hệ hai nước nói chung và Quảng Tây, Việt Nam nói riêng.

đồng chí trần vũ cảm ơn những nỗ lực của thủ tướng nguyễn xuân phúc trong việc đóng góp vào sự phát triển quan hệ hai nước nói chung và quảng tây việt nam nói riêng